Thông tin mới nhất về vụ nam sinh lớp 9 bị đâm tử vong tại Bình Phước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước hiện đang tạm giữ 4 đối tượng chỉ mới 16 tuổi để phục vụ điều tra.
Lê Văn Chiến, Lý Văn Bi, Hồ Nhật Hào và Phạm Khánh Hưng khai nhận do có mâu thuẫn cá nhân.
Nên vào trưa ngày 19 tháng 2, bốn đối tượng đã đứng chờ nạn nhân ở cổng trường trung học cơ sở Nguyễn Du vào giờ tan học.
Khi thấy nạn nhân, cả nhóm đã lao vào đánh hội đồng, trong đó một đối tượng đã rút dao ra đâm.
Sau khi gây án, cả nhóm bỏ trốn, còn nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Đến chiều cùng ngày, Hồ Nhật Hào đã đến cơ quan công an đầu thú, vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.